Rạng sáng nay, ngày 25 tháng 2 theo giờ Việt Nam, Liên minh châu Âu EU đã thông qua gói trừng phạt mới đối với Nga.
Đây là vòng trừng phạt thứ 10 mà khối này áp đặt đối với Moscow, đúng vào dịp tròn một năm xảy ra cuộc xung đột tại Ukraine.
Gói trừng phạt mới bao gồm việc siết chặt các hạn chế xuất khẩu liên quan đến các loại hàng hóa có thể sử dụng vào mục đích dân sự và quân sự.
Cũng như các biện pháp nhằm vào một số thực thể.
Các biện pháp mới cũng tiếp tục loại một số ngân hàng của Nga khỏi hệ thống thanh toán toàn cầu SWIFT và giảm hơn 10 tỷ euro thương mại giữa EU và Nga.
Quyết định của EU được đưa ra trong bối cảnh cùng ngày, một số quốc gia như Mỹ, Canada, Anh, New Zealand và Hàn Quốc thông thêm 4 xe tăng chiến đấu chủ lực Leopard 2.
Một xe quân sự bọc thép và đạn dược để giúp Ukraine phòng thủ trước Nga.
Lãnh đạo nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 hôm qua cũng tiến hành hội nghị thượng đỉnh trực tuyến.
Với sự tham gia của Tổng thống.
Ukraine Volodymyr Zelensky, trong đó cam kết siết chặt trừng phạt Nga, cũng như tăng cường hỗ trợ ngoại giao, tài chính và quân sự cho Ukraine.